Cần làm gì khi bất ngờ bị trở thành F0?
Đó là điều mà không phải ai cũng hiểu nếu không phải là nhân viên y tế.
Sau đây xin mời quý vị cùng theo dõi 10 lời khuyên của bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Chuyên gia dịch tễ, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Thứ nhất, bình tĩnh, không hoảng loạn.
Thứ hai, nếu bạn là đối tượng nguy cơ như béo phì trên 60 tuổi có bệnh lý nền đang điều trị.
Liên lạc ngay với cơ quan y tế để chuẩn bị đi cách ly.
Thứ ba, nếu bạn không là đối tượng nguy cơ, đa số tự khỏi sau 10 ngày.
Thứ tư, bạn có thể không có triệu chứng cho đến khi hết bệnh.
Thứ năm, hoặc có triệu chứng như cảm, viêm họng sẽ hết dần và khỏi bệnh.
Thứ sáu, bạn nên thực hiện các việc sau là không ra khỏi nhà cho tới khi ngành y tế cho phép.
Nếu chỉ ở một mình, không cần thiết phải đeo khẩu trang thường xuyên.
Giữ khoảng cách trên 2 mét khi tiếp xúc với người nhà, đeo khẩu trang và tấm che giọt bắn khi được tiếp tế.
Thứ bảy, để đảm bảo tăng sức đề kháng.
Nên uống đủ nước, ngủ đủ giấc, ăn đủ chất, tập thể dục điều độ.
Ăn thành nhiều bữa vì khi có triệu chứng giảm vị giác và khứu giác bạn sẽ rất khó ăn uống.
Ăn sạch, uống sạch, nhà vệ sinh phải sạch.
Mang khẩu trang và rửa tay khi đi vệ sinh.
Phòng ở thông thoáng, thường xuyên rửa tay khi đi vệ sinh.
Thứ tám, theo dõi sức khỏe và xử trí các triệu chứng thông thường như những lần bị cảm cúm khác.
Uống thuốc khi sốt trên 38 độ, không có triệu chứng không nên uống thuốc ngừa, theo dõi thân nhiệt mỗi ngày.
Thứ chín, theo dõi xử trí các triệu chứng nguy cơ nặng, báo ngay cho cơ quan y tế khi có các triệu chứng sau.
Khó thở, nhịp thở nhanh trên 20 lần mỗi phút, nồng độ oxy máu đo ở đầu ngón tay dưới 95%.
Đau hoặc tức ngực thường xuyên, không tỉnh táo, da móng tay môi nhợt nhạt hay tím tái.
Trong lúc chờ đợi đi chữa trị nên thực hiện các bước sau.
Tập hít thở sâu, hít vào bằng mũi sâu cho tới khi phình bụng, thở ra cho đến khi bụng xẹp.
Nếu hiệu quả thì tiếp tục hít thở sâu, nếu không hiệu quả thì chuyển sang nằm sấp để thở.
Thứ 10, bình tĩnh chờ thông báo từ nhân viên y tế để làm xét nghiệm lại.